Chợ Tha La nằm ở xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc, được dân bản xứ gọi là chợ ma vì chợ nhóm lúc 3 giờ và tan mau trong đêm.
Đây là chợ ma mua bán cá đồng lớn nhất tỉnh An Giang.
Mùa nước nổi về cũng là lúc người dân ở các huyện Tịnh Biên, An Phú, tỉnh An Giang bắt đầu khai thác đánh bắt hải sản.
Và bày bán các mặt hàng chỉ xuất hiện trong mùa như cá linh, cua, cá lóc đồng, bông điên điển.
Theo ghi nhận của phóng viên tại chợ Ma Tha La, xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc.
Khoảng 3 giờ sáng là người dân tụ họp tại đây khá đông để mua bán.
Người dân địa phương cho biết, chợ Matala hình thành cách đây gần 30 năm do người dân nghèo nhóm họp tự phát.
Lúc đầu chợ chỉ có vài người, các mặt hàng chủ yếu là những sản vật đánh bắt được trong mùa nước nổi.
Sau khi thu hoạch, nhiều ghe xuồng đến đây cân cá, dần ra một số người biết đến nên đến đây buôn bán ngày càng đông.